Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP.
Vấn đề được nhiều thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội quan tâm là cơ chế chia sẻ.
Tăng giảm doanh thu đối với các doanh nghiệp đầu tư dự án PPP.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đồng tình là phải chia sẻ rủi ro với doanh nghiệp.
Song phải xác định rõ rủi ro tới mức độ nào thì nhà nước mới cần can thiệp hỗ trợ.
Một số đại biểu cũng đề nghị dự thảo luật cần xác định rõ các căn cứ hỗ trợ của nhà nước.
Trong giải phóng mặt bằng, tái định cư, công trình tạm khi triển khai các dự án.
Một vấn đề khác được nhiều đại biểu quan tâm là quy định về hoạt động kiểm toán nhà nước.
Trong đầu tư theo phương thức PPP.
Nhiều đại biểu cho rằng việc quy định kiểm toán quá trình chuẩn bị dự án là chưa phù hợp.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Có nhiều vấn đề của dự thảo luật cần phải được giả soát, xem xét lại.
Trong khi chúng ta đang kêu gọi đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Mà có nhiều thủ tục như vậy, liệu các doanh nghiệp có muốn đầu tư?
Do còn nhiều vấn đề cần xem xét rà soát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất đưa vấn đề này ra thảo luận.
Tại hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sắp tới, đồng thời sẽ cho ý kiến một lần nữa.
Và phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tháng 4 trước khi trình ra Quốc hội vào kỳ họp tháng 5.